xong bỏ trốn qua đó xử phạt hành chính tám vụ tạm giữ tám ghe bơm hút cát

và đang tiếp tục xác minh bốn vụ

thứ nhất là tăng cường công tác tuyên truyền vận động quân chúng nhân dân tích cực phát hiện

Thứ nhất là tăng cường công tác tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân tích cực phát hiện, tham gia tố giác các loại tội phạm, trong đó có loại tội phạm về khai thác cát trái phép. Thứ hai nữa là tăng cường cái công tác nghiệp vụ. Vấn đề thứ ba nữa là cái vấn đề là tăng cường công tác tuần tra, mật phục những các phương án để bắt và xử lý nghiêm minh.
Đối với cái loại tội phạm này.
Vấn đề thứ tư là cái vấn đề tăng cường công tác phối hợp giữa các lực lượng cũng như các cái địa phương.
Để có cái phối hợp đồng bộ cùng với công an huyện Nhơn Trạch cũng như chính quyền địa phương.
Để đồng loạt ra quân trấn áp cái loại tội phạm này để nhằm hạn chế cũng như là chấm dứt đối với.
Tình trạng khai thác cát trong thời gian tới.
Thời gian tới, Công an huyện Nhơn Trạch tiếp tục duy trì tổ công tác phòng chống khai thác cát.
Trái phép để tuần tra kiểm soát trên sông nhằm phát hiện ngăn chặn kịp thời hành vi khai thác.
Vận chuyển cát trái phép.
Trong phần tiếp theo của bản tin, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức kinh tế xã hội nổi bật trong 24 giờ qua.
Tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15, Quốc hội sẽ xem xét phương án điều chỉnh tiền lương cơ sở.
Theo đó, dự kiến điều chỉnh lương cơ sở cho cán bộ công chức viên chức từ 1.490.000 đồng lên 1.800.000 đồng một tháng, tăng khoảng 20.
Đồng thời tăng chi lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng.
Với đối tượng do ngân sách nhà nước bảo đảm, hỗ trợ thêm các đối tượng nghỉ hưu trước năm 1995 với mức lương thấp.
việc điều chỉnh này thực hiện từ ngày một bảy hai nghìn hai mươi ba
Đồng thời, điều chỉnh tăng phụ cấp ưu đãi nghề với cán bộ dự phòng và y tế cơ sở thực hiện từ ngày 1.
Chỉ trong một thời gian ngắn mở cửa, du lịch Việt Nam đã phục hồi mạnh mẽ với tổng thu trên 394.000 tỷ đồng.
Năm 2019, tổng lượng khách du lịch nội địa của Việt Nam là 85 triệu lượt.
Đến năm 2020, trong bối cảnh ngành du lịch thế giới gần như đóng cửa vì dịch Covid-19.
Con số này giảm xuống còn 56 triệu lượt.
Năm 2021 là 40 triệu lượt.
Tuy nhiên, chỉ trong 9 tháng năm 2022, lượng khách du lịch nội địa đã vượt giai đoạn đỉnh điểm năm 2019 với 86,8 triệu lượt.
Những con số này được xem là một trong những động lực tăng trưởng quan trọng của nền kinh tế Việt Nam trong giai đoạn hiện nay.
Sau hơn 4 tháng thực hiện Nghị định số 34 về gia hạn nộp các loại thuế.
Cho doanh nghiệp chịu ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Đến nay, cơ quan thuế trên cả nước đã gia hạn được trên 91.000 tỷ đồng tiền thuế cho các doanh nghiệp.
Cụ thể, tổng số tiền thuế giá trị gia tăng được gia hạn là trên 51.000 tỷ đồng.
Thuế thu nhập doanh nghiệp phát sinh được gia hạn là 40.000 tỷ đồng.
Thuế thu nhập cá nhân cho các hộ cá nhân kinh doanh được gia hạn là 204 tỷ đồng.
Qua đó, GDP quý 3 năm nay đã tăng trên 13% và tổng thu ngân sách nhà nước 9 tháng đầu năm cũng đạt 94% dự toán. Thưa quý vị, tình hình tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động lừa đảo thông qua tìm kiếm.
Hẹn là mức lương cao, sau đó tổ chức cho nạn nhân vượt biên trái phép và bán vào các cơ sở đánh bạc.
Và mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Người đàn ông này trú tại huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Vừa được giải cứu từ đường dây lừa đảo người Việt xuất cảnh sang Campuchia lao động.
Giữa tháng 7 năm 2022, khi đang làm lao động tự do tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Do có nhu cầu tìm kiếm việc làm nên anh đã lên mạng tìm hiểu trên nhóm Facebook.
Tìm việc làm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó tài khoản có tên Hạ My đã nhắn tin qua Messenger giới thiệu cho anh công việc làm tại casino.
Lương khởi điểm là 18 triệu đồng. Địa điểm làm việc gần cửa khẩu Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh.
Giữa tháng 7 năm 2022, anh cùng một số người khác được đưa đến biên giới Campuchia để vượt biên.
Tôi đã tin lời rủ rỗ việc nhẹ lương cao nên đã đồng ý đi theo người ta để.
Sang bên Campuchia làm việc. Và sang đến bên đấy thì những công việc làm ở bên đấy thì nó không được đàng hoàng và trái với lương tâm của mình, nên là tôi đã tìm cách liên hệ với lại người nhà để báo với lại công an tỉnh nhờ sự trợ giúp.
Trên thực tế, có rất nhiều nạn nhân bị lừa bán sang Campuchia làm việc không công.
Thậm chí còn phải chi trả tiền chuộc người về.
Cuối tháng 8 năm 2022, hai anh em cùng chú tại huyện Nari, tỉnh Bắc Kạn.
Đã được gia đình bỏ một số tiền lớn để có thể trở về nước.
Tin tưởng đối tượng lừa đảo, cả hai nạn nhân đã được hướng dẫn và đưa qua cửa khẩu sang Campuchia làm việc.
Ở một sòng bạc nhưng không được trả lương và yêu cầu trả số tiền hàng trăm triệu đồng nếu muốn trở về Việt Nam.
Cả tiền chuộc với lại cả tiền nộp phạt là em chuyển cho cháu là vào 315 triệu.
Qua gọi điện được cho cháu thì cháu cũng kể với em bảo là con có đăng bài để tìm.
Việc làm. Thế là cái ông đưa con đi kia là vào bình luận.
Xong là xin số điện thoại, xong là nick Facebook ấy để vào bình luận.
Xong là giới thiệu việc làm, bảo đi vào Tây Ninh làm thì vào chỗ công ty điện tử để làm tháng 15 đến 20 triệu.
Thế là các cháu cũng vừa mới lớn nên nghe đến số tiền đấy là các cháu cũng nghe xuôi tai nên là các cháu cũng nghe lời đi vào.
Bằng thủ đoạn lập ra các trang tuyển dụng lao động trên mạng xã hội.
Như Việc làm Campuchia, Hội người Việt ở Campuchia và một số trang tìm việc làm khác.
Khi được phát hiện công dân Việt Nam có nhu cầu tìm kiếm việc làm.
Thì các đối tượng chủ động kết bạn và rụ rỗ, dẫn dắt người dân xuất cảnh bằng cả đường chính ngạch và tiểu ngạch.
Sau đó bán cho các chủ kinh doanh tại Campuchia.
Khuyến cáo với người dân là không nên tin và nghe theo đối với các đối tượng là đưa quảng cáo trên các không gian mạng.
Các mạng xã hội như Zalo, Facebook để nghe tin theo.
Và để chúng lừa sang bên kia, khuyến cáo người dân là chúng ta không nên tin theo.
Nếu muốn xuất cảnh lao động thì người dân nên xuất cảnh theo con đường chính ngạch và theo các quy định của nhà nước để đảm bảo quyền lợi của mình.
Công an tỉnh Bắc Kạn đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, cảnh báo phương thức thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này đến người dân.
Trước những lời hứa hẹn về công việc trên mạng xã hội từ các đối tượng không quen biết.
Với thu nhập cao tại nước ngoài nói chung và tại Campuchia nói riêng và đề nghị mỗi người dân.
Nêu cao tinh thần cảnh giác và tích cực tố giác các hành vi vi phạm của tội phạm này đến cơ quan công an.